Liên quan đến việc triệt phá các tụ điểm sử dụng ma túy và xử lý kịp thời những vụ việc phức tạp mà Công an tỉnh Đồng Nai đã thực hiện trong những ngày gần đây mà truyền hình nhân dân đã liên tục đưa tin.
Ngày 10 tháng 12, Tỉnh ủy Đồng Nai đã biểu dương những thành tích của cán bộ chiến sĩ công an tỉnh.
Đây là chiến công xuất sắc thể hiện tinh thần trách nhiệm kiên quyết đấu tranh trấn áp tội phạm và tệ nạn xã hội của lực lượng công an tỉnh.
Ban Thường vụ Tỉnh ủy biểu dương ý thức, tinh thần trách nhiệm và kết quả công tác của lực lượng công an tỉnh.
Đồng thời đề nghị cán bộ chiến sĩ tiếp tục điều tra mở rộng, củng cố tài liệu để xử lý nghiêm các đối tượng vi phạm theo quy định của pháp luật.